Mở đầu sẽ là tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Con Tum đang mở rộng điều tra củng cố hồ sơ.
Để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Nguyễn Xuân Thiện, 22 tuổi.
Trú tại khối 4 thị trấn Đắc Tô đã dùng súng tự chế bắn chết người.
Khoảng giờ ngày 5 tháng 12, công an huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum nhận được tin báo.
Tại khối 10 thị trấn Đắc Tô có hai thanh niên là A Bông chở A Crong.
Cùng chú tại thôn Đắc Rau Lớn, thị trấn Đắc Tô, bị bốn đối tượng chặn đường gây sự. Ngay.
Đó một đối tượng đã dùng súng hơi bắn liên tiếp hai phát vào vùng lưng.
Làm A Grong tử vong tại chỗ.
Sau 5 giờ tích cực truy tìm, công an huyện Đắc Tô phối hợp với lực lượng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thiện.
Đang lẩn trốn trên địa bàn cùng tăng vật gây án.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng đã thừa nhận về hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum thụ lý điều tra.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn bánh heroin và gần 7 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án ma túy.
Mà công an tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn.
Từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Vào tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án khẩn trương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng.
Chia làm 5 mũi trinh sát đã đồng loạt đột kích vào nhà ở phòng trọ nơi ẩn náu.
Của nhóm đối tượng này.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng, thu giữ tăng vật.
Gồm 4 bánh heroin và gần 7 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt.
Nhiều vụ mua bán vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh kiếm tiền.
Từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Út sinh năm 1981, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Út đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Khi đang nhận 500 triệu đồng của bị hại sinh năm 1979, trú tại huyện.
Châu Thành, tỉnh Bến Tre, tại một quán giải khát trên địa bàn thành phố.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2017, Út và bị hại quen nhau trên Facebook.
Rồi nảy sinh tình cảm. Sau đó mỗi lần hai người gần gũi, Út dùng điện thoại.
Để chụp ảnh quay video cảnh nóng của hai người. Cũng trong thời gian quen nhau.
Út thường xuyên mượn tiền của bị hại để cơ bạc nên nạn nhân muốn chấm dứt.
Chuyện tình cảm nhưng Út không đồng ý. Út đe dọa sẽ giết bị hại cùng người nhà.
Và đã đăng các hình ảnh clip nóng với nạn nhân lên mạng xã hội.
Đồng thời gửi những nội dung này cho bạn bè của nạn nhân nhằm gây áp lực.
Để nạn nhân tiếp tục tình cảm nhưng không thành. Sau đó Út đã yêu cầu nạn nhân.
Đưa 1 tỷ đồng để đổi lại việc sẽ gỡ bỏ các hình ảnh video nhạy cảm đã đăng.
Và thu hồi các nội dung đã gửi và giao lại điện thoại của Út cho bị hại.
Do nạn nhân không đủ tiền nên Út yêu cầu đưa trước 500 triệu đồng.
Phần còn lại viết giấy nợ và trả sau khi Út nhận tiền.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Vừa tìm thấy thi thể người bị đuối nước xảy ra trên sông Tiền.
Đoạn thuộc ấp An Thạnh, xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 12, người dân phát hiện người đàn ông.
Sinh năm 1958, chú tệ xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ, bơi xuồng qua sông.
Tuy nhiên đi được một đoạn thì xuồng bị lật úp nên đã rơi xuống sông mất tích.
Thời điểm nạn nhân rơi xuống sông là lúc thủy triều đang xuống.
Nhưng do khúc sông sâu nên người dân địa phương không tìm thấy.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã điều hai xe chuyên dụng.
Cano cùng 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình tìm kiếm nạn nhân.
Mặc dù lúc này thủy triều đang lên nhưng sau 30 phút lặn tìm, lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách hiện trường khoảng 20 mét và bàn giao lại cho gia đình để lo hậu sự.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Y tế, tổng số vaccine phòng COVID-19 đã nhận.
Và dự kiến tiếp nhận đến hết năm 2021 từ các nguồn mua viện trợ tài trợ đã có cam kết.
Vào khoảng hơn 200 triệu liều.
Và đến hết ngày 3 tháng 12, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 150 triệu liều vaccine.
Gần 71,5 triệu liều mua từ nguồn ngân sách nhà nước và hơn 79 triệu liều từ nguồn viện trợ tài trợ.
Và hiện nay Bộ Y tế đang đàm phán với các nhà sản xuất cung ứng để có vaccine tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Sau khi có vaccine và hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tính đến nay, với người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên, Việt Nam đã triển khai tiêm mũi 1 đạt khoảng 90.
Và mũi hai khoảng 70% và tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi được khoảng 5 triệu trẻ em.
Như vậy, về cơ bản Việt Nam đã hoàn thành tiêm mũi 1 cho người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên.
Và đang tiếp tục tiếp mũi hai.
Và phấn đấu trong năm 2021, tiêm cơ bản xong mũi 2 cho đối tượng người trưởng thành.
Và bắt đầu triển khai tiêm mũi nhắc lại cho các đối tượng này khi có đủ thời gian.
Đặc biệt, các địa phương tiếp tục triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
kinh thần xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua đỉnh dịch và dần kiểm soát được dịch bệnh.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội đến lúc này đã được đảm bảo.
Và để đạt được điều này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Phan Văn Mãi đánh giá cao vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Đặc biệt là lực lượng công an cơ sở, cảnh sát khu vực.
Tại khuôn khổ kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10.
Trong phiên trả lời chất vấn đầu tiên kể từ khi nhậm chức.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã có nhiều chia sẻ thẳng thắn về các vấn đề đại biểu quan tâm.
Trả lời câu hỏi của đại biểu về vấn đề kiềm chế tội phạm dịp cuối năm.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, ban đầu khi làn sóng dịch Covid-19 bùng phát.
Thành phố dự báo nhiều tình huống về an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Trả lời câu hỏi của đại biểu về vấn đề kiềm chế tội phạm dịp cuối năm.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, ban đầu khi làn sóng dịch Covid-19 bùng phát.
Thành phố dự báo nhiều tình huống về an ninh chính trị, trật tự xã hội sẽ xảy ra.
Tuy nhiên, trải qua thời gian dịch bệnh, đời sống người dân dần phục hồi.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được giữ vững ổn định.
Bên cạnh vai trò của mỗi người dân, của hệ thống chính trị cơ sở.
Trả lời câu hỏi khi nào thuốc điều trị Covid-19 được bán rộng rãi tại quầy thuốc, tạo sự chủ động cho bác sĩ, người dân.
Ông Tăng Chí Thượng cho biết, thuốc kháng virus đã chứng minh hiệu quả sau thời gian thử nghiệm.
Gần đây, thị trường có thêm loại thuốc điều trị Covid-19 của Mỹ do Pfizer sản xuất cũng có những tín hiệu tích cực.
Đặc biệt, hai công ty nắm bản quyền đã đồng ý nhượng quyền cho Việt Nam.
Bộ Y tế thời gian tới sẽ xem xét cấp phép sản xuất trong nước.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm mong muốn Bộ trưởng Bộ Y tế sẽ tham mưu chính phủ.
Cho phép bán thuốc điều trị covid mười chín đại trà.
Khi đó người dân có thể đến hiệu thuốc mua và tự uống như thuốc cảm cúm thông thường.
Về vấn đề thu hút nguồn nhân lực tiếp tục công tác trong bối cảnh dịch bệnh đang phức tạp.
Theo ông Tăng Chí Thượng, ngành y tế đang xây dựng đề án đề xuất cơ chế chính sách.
Nâng cao năng lực y tế.
Cụ thể là chính sách giữ nhân viên y tế để nhân viên y tế yên tâm công tác.
Thứ nhất là chính sách hỗ trợ thu nhập.
Thứ hai là chính sách thu hút nhân viên y tế đến công tác tại các tuyến cơ sở.
Thứ ba là tăng định viên cho trạm y tế.
Hiện tại dân số ở mỗi phường xã trên địa bàn rất khác nhau.
Tuy nhiên biên chế trạm y tế vẫn như nhau, điều này rất bất cập.
Sáng ngày 8 tháng 12, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định tạm dừng việc đi học trực tiếp.
Đối với học sinh lớp 1 và trẻ mẫu giáo 5 tuổi so với kế hoạch trước đó.
Cho đến khi có thông báo mới.
Và đây là quyết định này đưa ra dựa trên tham mưu đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Như vậy, từ ngày 13 tháng 12, thành phố sẽ chỉ thí điểm tổ chức học tập trực tiếp cho khối 9, khối 12.
Đối với các cơ sở giáo dục đủ điều kiện an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Và đã được Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 các quận quyện thành phố Thủ Đức thẩm định.
Sau thời gian thí điểm tổ chức học tập trực tiếp đối với học sinh lớp 9, lớp 12.
Từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố giao ngành giáo dục chủ trì.
Phối hợp với Sở Y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch các đơn vị.
Tổng kết, rút kinh nghiệm, tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét, quyết định.
Việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố.
Từ ngày 3 tháng 1 năm 2020.
Chiều ngày 8 tháng 12, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin chính thức về vụ.
Hành công vụ khiến cho 4 cán bộ chiến sĩ công an và nhiều người trong một gia đình.
Bị thương xảy ra vào sáng cùng ngày.
Vào lúc 8 giờ sáng, quận Phú Nhuận tổ chức cưỡng chế thi hành án tại nhà số 64C.
Và 64 2 đường Nguyễn Lâm, phường 7, quận Phú Nhuận, theo quyết định số 03 ngày 11 tháng 11 năm 2021.
Của chi cục thi hành án dân sự quận Phú Nhuận. Lúc này trong nhà 64C có 6 người.
Trong quá trình thông báo cưỡng chế, bà Lê Thị Hữu Hiền, sinh năm 1969, có hành vi chống đối.
Dùng nhớt xăng nước sôi tạt vào lực lượng chức năng, đồng thời đập phá đồ đạc tự gây thương tích cho bản thân.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy phải phun nước để tránh xảy ra hỏa hoạn.
Tuy nhiên những người trong nhà tiếp tục mở khóa ga, gây cháy lực lượng cưỡng chế.
Hậu quả là bốn chiến sĩ công an và các thành viên trong gia đình bà Hiền bị thương.
Hiện tất cả đã được xuất viện, riêng một đồng chí công an bị thương nặng.
Nên đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Kính thưa quý vị, sau 14 giờ thực hiện hút mỡ bụng tại một cơ sở thẩm mỹ, một nữ bệnh nhân nhập viện.
Trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở và các bác sĩ Bệnh viện Nhân dân 115 đã tích cực cứu chữa.
Nhưng mà bệnh nhân không qua khỏi. Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phối hợp với công an quận 1 và các cơ quan chức năng xác minh làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h ngày 5 tháng 12, nạn nhân đã thực hiện phẫu thuật hút mỡ bụng.
Tại viện thẩm mỹ Vera số 109.
Nguyễn Công Trứ, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Đến 22 giờ cùng ngày, người này có dấu hiệu mệt, khó thở và tím tái.
Nên được một người tự xưng là bạn đưa đến bệnh viện Nhân dân 115 cấp cứu.
Tại bệnh viện, các bác sĩ xác định bệnh nhân đã ngưng tim ngưng thở ngoại viện.
Bệnh nhân được hồi sức tim phổi cấp cứu tích cực, tuy nhiên tình trạng không cải thiện.
Đến hơn 3 giờ sáng ngày 6 tháng 12, bệnh nhân đã tử vong với chẩn đoán ngưng tuần hoàn.
Vụ việc sau đó được trình báo cho công an quận 1.
Thi thể nạn nhân được chuyển sang Trung tâm Giám định Pháp y tp hcm.
Để khám nghiệm điều tra nguyên nhân tử vong, đồng thời tạm ngừng hoạt động cơ sở y tế này.
Để phục vụ công tác điều tra.
Tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Sở Y tế tp hcm.
Chúng tôi không thấy có thông tin giấy phép hoạt động của cơ sở này.
Bên cạnh đó, Bệnh viện 115 cũng cho biết trong ngày 7 tháng 12.
Một bệnh nhân khác cũng tử vong sau khi thẩm mỹ vùng lưng.
và được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Như vậy, chỉ trong 2 ngày đã có liên tiếp hai vụ tử vong sau phẫu thuật thẩm mỹ.
Hiện cả hai vụ việc đã được báo cáo lên Sở Y tế thành phố.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục xét xử vụ vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và che giấu tội phạm.
Xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Đối với Lê Tấn Hùng, Tổng Giám đốc Sacri và Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cùng 17 đồng phạm khác.
Tại phần thủ tục phiên tòa, luật sư bảo vệ bị cáo Tuyến đề nghị.
Hội đồng xét xử triệu tập thêm các giám định viên để làm rõ thiệt hại trong vụ án.
Tòa cho biết đã có hai giám định viên trong quá trình xét xử.
Nếu cần thiết sẽ triệu tập thêm.
Hội đồng xét xử thông báo lại tư cách tham gia tố tụng của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Trước là bị hại nhưng nay xác định lại là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Sari tham gia phiên tòa với hai tư cách là nguyên đơn dân sự và bị hại.
Trước đó ngày 6 tháng 12, phiên tòa phải tạm hoãn do vắng hai bị cáo Hồ Văn Ngon.
Cựu phó tổng giám đốc Sagri do bị bệnh và Nguyễn Thị Tuyết Mai.
Trưởng phòng hành chính nhân sự Sagri đang là F1 cách ly tại nhà.
Hội đồng xét xử quyết định xét xử vắng mặt hai bị cáo này.
Theo cáo trạng, khu đất có diện tích hơn 36.000 m hai.
Tại địa chỉ khu phố 4, phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Là tài sản thuộc sở hữu nhà nước, được Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Giao cho Sagri làm cơ sở chăn nuôi heo.
Sau đó, Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận cho Sacri quản lý chuyển mục đích sử dụng đất.
Hợp tác với Tổng công ty Cổ phần Phong Phú để đầu tư dự án nhà ở.
Tháng 4 năm 2017, bị cáo Lê Tấn Hùng gửi văn bản cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Xây dựng đề nghị cho phép Sacri chuyển nhượng toàn bộ dự án trên.
Cho Tổng công ty Cổ phần Phong Phú.
Ông Trần Vĩnh Tuyến với vai trò là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm lúc bấy giờ.
Đã ký chấp thuận cho Sagri chuyển nhượng dự án phát triển nhà ở cho công ty Phong Phú.
Mà không yêu cầu định giá, đấu giá dự án, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 672 tỷ đồng.
Ngoài sai phạm này, bị cáo Lê Tấn Hùng và các đồng phạm khác.
Tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, Công ty Cổ phần Du lịch Thanh niên Xung Phong.
Công ty trách nhiệm hữu hàng thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Còn thực hiện các hành vi lập khống chứng từ tham quan học tập kinh nghiệm ở nước ngoài.
để tham ô số tiền hơn mười ba ba tỷ đồng